Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ hai ngày bảy tháng.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Tối ngày 6 tháng 11, Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã triệt phá chuyên án, bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép một bao tải có chứa 27,6 kg pháo hoa nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là Vũ Đình Vương, chú tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó vài ngày, đối tượng đã tìm hiểu trên mạng và liên hệ với một người không rõ tên tuổi.
Mua 8 giàn pháo hoa nổ nói trên với giá tiền 9,6 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển pháo bằng xe ô tô tải biển kiểm soát 19 C 15834 đến địa phận thôn Bản Việt.
Xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai thì bị lực lượng trinh sát công an huyện Bảo Thắng phát hiện bắt giữ.
Tại Bình Định, thời gian gần đây, tình trạng mua bán các loại giấy tờ giả mạo.
Tài liệu của cơ quan tổ chức diễn biến khá phức tạp.
Việc làm giả các loại giấy tờ trên cũng ngày càng tinh vi và giá thành bán ra khá rẻ.
Nên không ít đối tượng tìm mua để phục vụ cho mục đích lừa đảo.
Trong 10 tháng đầu năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố 9 vụ.
Trên 25 bị can phạm tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Vào ngày 7 tháng 10 năm 2022, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Thị Thảo Hiếu, sinh năm 1988, ở phường Tam Quan, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiếu có thời gian làm việc ở tiệm cho thuê xe, nhận thấy việc giao xe cho người thuê khá lỏng lẻo.
Nên đối tượng nảy sinh ý định lừa đảo, chiếm đoạt bằng cách sử dụng giấy tờ tùy thân giả.
Thông qua mạng xã hội, Hiếu đã mua ba căn cước công dân giả.
Thực hiện chót lọt 7 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó tại thành phố Quy Nhơn 3 vụ và thành phố Đà Nẵng 4 vụ. Tôi có làm căn cước công dân giả ở trên mạng, rồi sau đó họ gửi về cho tôi và tôi dùng những cái.
Các cái địa điểm cho thuê xe máy và các khách sạn có cho thuê xe máy. Sau đó tôi thuê và bắt đầu chiếm đoạt. Cách đây vài tháng, tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng và cho tại ngoại đối với 11 đối tượng.
Trong đó 10 đối tượng trú tại các xã ven biển thuộc địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Biết ngư dân ở địa phương cần chứng chỉ thợ máy, thuyền trưởng, máy trưởng.
Nhiều đối tượng ở các địa bàn ven biển của thị xã Hoài Nhơn đã tham gia làm giả các loại chứng chỉ trên.
Bán cho ngư dân với giá từ 2 đến 5 triệu đồng.
Thợ máy đó nói cho ông làm. Sau khi ông nói xong rồi ông để số điện thoại lại.
Rồi xe có ai làm đó tôi cũng điện rồi tôi đưa cho ổng.
Ổn định để ba cái.
Một cái giấy chứng minh to với bốn cái hình chỉ là một cái có thời điểm thì 2 triệu.
Có thời điểm thì 2 triệu 2 mà cũng có thời điểm là 2 triệu rưỡi.
Trong 10 tháng đầu năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố 9 vụ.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
Qua đấu tranh cho thấy việc mua bán các loại giấy tờ tài liệu này khá dễ dàng.
Chỉ cần lên mạng xã hội tìm hiểu, đặt tiền mua là có.
Trần Thị Kim Hoa, 48 tuổi, ở huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định, chỉ là một thầy bói ở thôn quê.
Song vẫn có thể câu kết cùng nhiều đối tượng khác trên mạng xã hội.
Làm giả 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chiếm đoạt số tiền hơn nửa tỷ đồng của các bị hại. Làm giả là thông qua các đối.

Mà triệt xóa cái đường dây mà làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức hoặc sử dụng những loại giấy tờ giả mạo để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đều là hành vi sai trái và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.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
Liên quan đến tình hình thị trường xăng dầu.
Bộ Công Thương nhấn mạnh, hiện tại pháp luật không có quy định cấm người tiêu dùng mua xăng bằng chai can đem về.
Khẳng định của Bộ Công Thương xuất hiện trong bối cảnh vừa qua trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin.
Chưa hiểu đúng về quy định của pháp luật đối với hành vi bán xăng dầu có các cột bơm mini, trụ bơm lắc tay.
Qua thùng can, chai và các dụng cụ chứa đựng khác.
Về vấn đề này, Bộ Công Thương nhấn mạnh, hiện tại pháp luật không có quy định cấm người tiêu dùng mua xăng.
Bằng chai can đem về.
Bởi xăng dầu không chỉ phục vụ cho nhu cầu về phương tiện đi lại như xe ô tô, xe máy mà rất nhiều hộ kinh doanh.
Nhỏ lẻ có thể để chạy động cơ như vận hành máy xay sát tại nhà, chạy ghe thuyền tại vùng sông nước và rất nhiều loại động cơ khác.
Tuy nhiên, theo Bộ Công Thương, xăng dầu là mặt hàng đặc biệt và là ngành kinh doanh có điều kiện nên việc kinh doanh.
Xăng dầu phải tuân thủ quy định của pháp luật, phải đăng ký với cơ quan quản lý nhà nước và được cấp phép.
Mặt khác, người kinh doanh buôn bán, vận chuyển xăng dầu phải đáp ứng nhiều quy định.
Về kho chứa, phòng cháy chữa cháy, chất lượng nhân viên, pháp luật nghiêm cấm tích trữ để đầu cơ mua bán lại xăng dầu trái phép để kiếm lời.
Ngoài ra, việc tích chữ xăng dầu không có thể gây cháy nổ nếu không đảm bảo an toàn.
Và để tăng cường nguồn cung ứng xăng dầu ra thị trường thì theo thông tin từ công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn.
Đơn vị quản lý vận hành nhà máy lọc dầu Dung Quất, từ ngày 5 tháng 11, nhà máy này đã chính thức nâng công suất lên 112%.
Đây là công suất lớn nhất của nhà máy kể từ khi vận hành tới nay.
Thực tế thời gian qua, một số doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ xăng dầu đóng cửa, tạm ngừng kinh doanh hoặc bán hàng với số lượng hạn chế.
Đã gây ảnh hưởng nhất định đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.
Để khắc phục tình trạng trên và trên cơ sở chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Công ty cho biết đã đàm phán với các chủ mỏ về khả năng gia tăng sản lượng khai thác và bổ sung thêm nguồn dầu thô tháng 11, 12 cho nhà máy.
Ngoài ra, công ty cũng nhập khẩu thêm các lô nguyên liệu trung gian, ra soát, đánh giá các giải pháp kỹ thuật, an toàn, hướng tới mục tiêu tăng công suất vận hành tối đa.
Đây là lần thứ hai trong năm nhà máy lọc dầu Dung Quất nâng công suất vận hành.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
Từ hôm nay, khách hàng bay Vietnam Airlines ở 22 sân bay trên toàn quốc đều có thể check-in trực tuyến trước khi bay.
Riêng sân bay Cà Mau sẽ áp dụng từ ngày 8 tháng 11, còn sân bay Rạch Giá triển khai vào ngày 22.
Hiện Vietnam Airlines là hãng hàng không đầu tiên tại Việt Nam áp dụng dịch vụ tiện lợi này trên toàn mạng lưới sân bay nội địa.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đã công bố quy định về vé không hợp lệ.
Quá cước hành lý xách tay.
Trên tất cả các đoàn tàu, bao gồm tàu Tết, để hành khách lưu ý khi mua vé.
Cụ thể, hành khách có vé hợp lệ mới được vào ga đi tàu.
Vé chỉ hợp lệ và có giá trị đi tàu khi thông tin trên giấy tờ tùy thân của hành khách trùng khớp với thông tin trên thẻ lên tàu hỏa.
Trường hợp người đi tàu không có vé, phải mua vé bổ sung bằng 1,3 lần giá vé của loại chỗ đã sử dụng.
Hoặc bằng 1/3 lần giá vé của loại chỗ thấp nhất nếu chưa sử dụng chỗ ngồi, chỗ nằm.
Và phải ngồi ghế phụ tại nơi do trưởng tàu bố trí trên đoàn tàu đó.
Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam triển khai thực hiện chương trình tháng tri ân khách hàng năm 2022.
Với chủ đề đồng hành cùng khách hàng sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Chương trình tháng tri ân khách hàng năm nay sẽ cơ bản diễn ra trong tháng 11 và tháng 12 năm 2022.
Với các hoạt động sự kiện chính là hướng tới tất cả các khách hàng sử dụng điện.
Thông qua các hoạt động kinh doanh và dịch vụ khách hàng.
Hướng trực tiếp vào việc hỗ trợ, giúp đỡ người dân, doanh nghiệp, khách hàng sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Đối tượng của chương trình là tất cả khách hàng đang sử dụng điện, người dân trên cả nước.
Trong đó tập trung hỗ trợ giúp đỡ các doanh nghiệp, các đơn vị sản xuất và kinh doanh dịch vụ.
Trong việc sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Bên cạnh đó, trong cùng thời gian này, các đơn vị thuộc EVN còn tổ chức triển khai.
Một số hoạt động an sinh xã hội cụ thể tùy theo điều kiện của từng đơn vị và tình hình ở từng địa phương.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều vườn mai có giá trị tiền tỷ đang tất bật bước vào giai đoạn tháo kẽm.
Cắt tỉa cành non, bón phân nhằm tạo dáng thế cho cây, giúp cây có sức nuôi nụ hoa để đón Tết.
Đây là giai đoạn then chốt để dưỡng cây phục vụ thị trường Tết Nguyên đán.
Nên việc mai đạt chuẩn là rất quan trọng.
Theo thống kê mới nhất của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp hcm.
Ước tính diện tích hoa cây kiểng trên địa bàn thành phố năm 2022 đạt 2.440 ha.
Ha, tăng 14,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong các loại hoa cây kiểng tại tp hcm, diện tích hoa nền và hoa mai tăng mạnh nhất.
Riêng hoa mai đã tăng khoảng 300 hectare so với năm 2015.
Không còn tình trạng bế tắc về đầu ra nên những năm gần đây.
Nhiều nông dân ở Đồng Nai đã mạnh dạn chuyển đổi cây trồng kém hiệu quả sang trồng cây cacao.
Nhờ sự ổn định về giá cả và nâng năng suất cao nên người trồng cacao có thể yên tâm sản xuất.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
Trên 13 năm tuổi này của hộ anh Trương Chí Thành, Phó Giám đốc Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Ca cao Suối Cát.
Ấp Suối Cát 2, xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc.
Với diện tích 4 hectare, năm ngoái thu được 120 tấn trái ca cao tươi, nhưng năm nay anh Thành dự đoán ước đạt trên 200 tấn.
Trước đây thì mọi người thường rất lo ngại về cái vấn đề là trồng ca cao.
Do ở một số nơi thì người ta trồng rồi chặt, trồng rồi chặt, ca cao không có đầu ra được ổn định.
Nhưng mà qua tìm hiểu thì thấy trên thế giới thì cái nguồn nguyên liệu ca cao đang thiếu hụt rất là nhiều.
Cho nên là.
Giám đốc hợp tác xã ca cao mới tiên phong để trồng cây ca cao.
Và cũng kêu gọi vận động một số cái hộ nông dân khác trên địa bàn chuyển đổi từ các cây không có năng suất cao.
Đem lại thu nhập cao như là cây điều để chuyển qua trồng cây ca cao để tạo cái năng suất ổn định hơn.
Và tăng cái thu nhập cho bà con nông dân ở trên địa bàn.
Còn đây là vườn ca cao hơn 3 năm của hộ ông Mỹ Nô, vườn có diện tích 1,6 hectare.
Trước đây, ông Nô trồng điều.
Mỗi năm thu hoạch chỉ đạt từ 1 đến 2 tấn điều và đầu ra không ổn định.
Khi ông chuyển qua trồng ca cao, sản phẩm được hợp tác xã thu mua ổn định với giá 6.000 đồng một ký trái tươi.
Năm ngoái thì cũng có thu lác đác thì cũng được cỡ chừng 10 tấn.
Thì cái vụ bói thấy nó cũng hơn điều rồi đó.
Thì chắc năm nay thì trái cái sản lượng nó gấp đôi năm ngoái.
Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Cacao Suối Cát được thành lập năm 2020 với 22 thành viên và có khoảng 21 hectare cacao.
Nhưng đến nay, hợp tác xã đã có 76 thành viên với trên 72 hectare cacao.
Hiện diện tích ca cao cho thu hoạch khoảng 30 hectare, còn lại là mới trồng.
Hợp tác xã ngoài bao tiêu đầu ra sản phẩm ca cao cho các hội viên thì cũng đang phát triển theo hướng chế biến sâu sau thu hoạch.
Để làm ra một số sản phẩm từ chính cây cacao ở địa phương như bột cacao nguyên chất.
Sô cô la bơ cacao và rượu vang cacao.
Hiện tại thì chính quyền ở địa phương cũng đang khuyến khích phát triển cây cacao rất là nhiều.
Cho nên là số lượng thành viên cũng như là diện tích trồng ca cao trên địa bàn huyện đang tăng lên theo từng năm.
Cùng với đó thì các công ty thu mua cacao cũng đã chú ý hơn đến cacao Xuân Lộc.
Cho nên là tạo ra rất là nhiều đầu mối, đầu ra cho cái ca cao trên địa bàn.
Cho nên người nông dân có thể yên tâm mà sản xuất tập trung để tăng năng suất của cây cacao.
Và chất lượng sản xuất ra cái hạt ca cao ở trên địa bàn.
Theo chia sẻ của hợp tác xã thì đa số hội viên trồng ca cao đều chuyển từ đất trồng điều.
Những năm đầu họ trồng sen với điều, đến năm ca cao cho thu hoạch thì nông dân sẽ chặt bỏ điều.
Và tập trung chăm sóc ca cao để tăng sản lượng và đảm bảo chất lượng.